Năm 2016, lực lượng chức năng cả nước đã phát hiện và xử lý trên 200.000 vụ việc.
Nhưng tình hình buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả không hề giảm.
Tại buổi họp báo về công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, hàng nhái.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã nhấn mạnh, bên cạnh việc hoàn thiện cơ chế, đẩy mạnh tuyên truyền.
Thì yếu tố con người là rất quan trọng.
Đối với những cán bộ tiếp tay cho buôn lậu, gian lận thương mại, cần xử lý nghiêm khắc.
Năm 2016, Ban chỉ đạo 389 quốc gia, các bộ ngành địa phương chỉ đạo lực lượng chức năng các cấp.
Phát hiện xử lý 223 vụ vi phạm, tăng 8,23%, thu nộp ngân sách nhà nước 21.556 tỷ đồng, tăng 59,23% so với năm 2017.
Bên cạnh kết quả đã đạt được, đại diện Ban chỉ đạo 389 quốc gia cũng chỉ ra những tồn tại.
Như tình trạng cán bộ tiếp tay cho buôn lậu, gian lận thương mại vẫn xảy ra.
Do vậy, thời gian tới, công tác quản lý chặt chẽ hơn, xử lý nghiêm đối với những trường hợp này.
Thậm chí trường hợp nghiêm trọng sẽ chuyển sang xử lý hình sự. Cục Hải quan An Giang. Đây là những cái vụ rất điển hình trong vấn đề buông lỏng, có sự tiếp tay, thế và đã bị các lực lượng chức năng phát hiện xử lý, thậm chí xử lý rất là nghiêm. Các đồng chí xem các cơ quan thông tin.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam, thậm chí truy tố nhiều cán bộ liên quan.
Trong đó có rất nhiều cán bộ hải quan đã bị xử lý.
Liên quan tới tình trạng buôn lậu xăng dầu hiện vẫn đang diễn biến phức tạp.
Một trong những nguyên nhân được nhắc tới là do công tác hậu cần.
Phục vụ ngư dân đi biển dài ngày của nước ta hiện chưa có.
Nên nhiều ngư dân đã vô tình tiếp tay cho buôn lậu.
Một số bà con ngư dân chúng ta ở các cái vùng biển. Thế thì.
Bà con do vấn đề về cái giá chênh lệch.
Cho nên là khi mà một số bà con là khi mà các tàu đánh cá xa bờ.
Thì chỉ mua xăng dầu chỉ đủ có thể là vươn ra đến khơi thôi, mức độ thôi. Đấy.
Sau đó thì ra đó thì hoạt động dài ngày.
Thì bà con sang mạng mua dầu của những cái đường dây buôn lậu.
Tại cuộc họp báo, Ban chỉ đạo 389 quốc gia cho biết.
Sẽ tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động chuyên môn, phát huy việc thu thập thông tin.
Từ đường dây nóng, qua đó nâng cao hiệu quả của công tác chống buôn lậu.
gian lận thương mại và hàng giả trong năm hai nghìn mười bảy